Trước hàng loạt vụ ngộ độc rượu gây hậu quả nghiêm trọng, Bộ Công Thương vừa có chỉ thị về việc tăng cường quản lý an toàn thực phẩm đối với sản xuất kinh doanh rượu.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh vừa ban hành chỉ thị 02 về việc tăng cường quản lý an toàn thực phẩm đối với sản xuất, kinh doanh rượu.
Bộ yêu cầu tăng cường thực hiện chức năng quản lý nhà nước đối với hoạt động sản xuất kinh doanh rượu, đặc biệt là rượu do dân tự nấu, tự chế biến, pha chế, rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nghiêm cấm tổ chức cá nhân trưng bày, kinh doanh các sản phẩm rượu không nhãn mác, không dán tem, không rõ nguồn gốc xuất xứ dưới mọi hình thức.
Đồng thời chỉ đạo các tri cục quản lý thị trường chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan, tăng cường kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ các cơ sở sản xuất kinh doanh rượu.
Bộ cũng yêu cầu các đơn vị trực thuộc bộ tăng cường quản lý hoạt động sản xuất, kinh doanh rượu, tiến hành rà soát, cập nhật bổ sung để hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật về quản lý hoạt động sản xuất, kinh doanh rượu, đặc biệt là rượu do dân tự nấu, tự pha chế, rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.